Để cùng góp sức với các tổ chức cá nhân vì người dân vùng lũ miền Trung ruột thịt.
Thì trong những ngày vừa qua, công ty cổ phần thực phẩm dinh dưỡng Nutifood đã đến các vùng lũ miền Trung.
Tặng hàng chục nghìn lon sữa cho trẻ em, tổng trị giá hơn 50 tỷ đồng.
Sáng ngày 26 tháng 12, thông qua Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên.
Công ty Nutifood đã tặng 16 lon sữa trị giá 5,2 tỷ đồng cho trẻ em ở 70 trường mầm non.
Thuộc các huyện Tuy An, Tây Hòa, Phú Hòa, Đông Hòa, thị xã Sông Cầu và huyện miền núi Đồng Xuân.
Đây là những phần quà thiết thực nghĩa tình nằm trong chương trình hỗ trợ dinh dưỡng sau lũ lụt của Nutifood.
Gửi đến trẻ em các tỉnh Phú Yên, Khánh Hòa, giúp các em vùng bị ngập lụt.
Chia cắt dài ngày, bổ sung dinh dưỡng sau những ngày thiếu thốn vì chạy lũ.
Từ đầu tháng 11 năm 2016 đến nay, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Phú Yên đã vận động được hơn 3 tỷ đồng.
Các tổ chức cá nhân hỗ trợ trên 12,5 tỷ đồng ủng hộ giúp nhân dân vượt qua mất mát.
Khó khăn, sớm ổn định cuộc sống trước Tết Nguyên đán.